Đến sáng nay 23 tháng 11, mặc dù đã huy động các cán bộ chiến sĩ có nhiều kinh nghiệm trong công tác điều tra phá án.
Nhưng lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam vẫn chưa thể tìm ra nguyên nhân vụ cháy tàu trên biển Hội An.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày hôm qua 22 tháng 11, tàu QNA 1248 khi đang trên vùng biển Cù Lao Chàm thì bị bốc cháy dữ dội.
Rất may khi tàu vừa bốc cháy, một tàu cá của ngư dân đang hoạt động ở gần đó đã phát hiện và kịp thời cứu tất cả 14 hành khách và 4 nhân viên trên tàu.
Nhận được tin báo, ngay lập tức lực lượng bộ đội biên phòng đồn Cửa Đại, đồn biên phòng Cù Lao Chàm, Hải đội 2, biên phòng tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng phương tiện khẩn trương đến cứu nạn cứu hộ.